Nguyên đã ghi nhận 7.411 trường hợp sốt xuất huyết, tăng cao so với cùng kỳ năm 2015. Trong đó Gia Lai, Đắk Lắk là hai trong số 10 tỉnh thành phố có số người mắc sốt xuất huyết cao nhất cả nước và có 4 trường hợp đã tử vong.
Trước tình hình trên thì cần thực hiện nghiêm túc quyết liệt việc phòng chống sốt xuất huyết ở khu vực Tây Nguyên là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tại hội nghị tăng cường công tác phòng chống sốt xuất huyết khu vực Tây Nguyên được Bộ Y tế phối hợp với tỉnh Đắk Lắk tổ chức vào ngày 7 tháng 8 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ghi nhận và đánh giá cao công tác phòng chống sốt xuất huyết tại các tỉnh Tây Nguyên.
Phó Thủ tướng yêu cầu các tỉnh Tây Nguyên cần thực hiện nghiêm túc công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường phòng chống sốt xuất huyết, trong đó giao trách nhiệm cụ thể đối với chính quyền các cấp, tổ chức triển khai thực hiện hiệu quả phòng chống sốt xuất huyết, huy động các ban ngành đoàn thể, các tổ chức chính trị xã hội tham gia vận động người dân phòng chống sốt xuất huyết, vận động các chức sắc tôn giáo, các già làng trưởng bản, buôn làng gương mẫu tham gia trực tiếp vào các hoạt động phòng chống sốt xuất huyết.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, các tỉnh Tây Nguyên cần tiếp tục tổ chức chiến dịch truyền thông phòng chống sốt xuất huyết trên diện rộng với nhiều hình thức, phương thức phù hợp với đặc điểm khu dân cư.
Ông Bùi Văn Ga khuyến cáo thí sinh lưu ý đây là ngưỡng tối thiểu chứ không phải điểm chuẩn vào trường, nên các em cần tham khảo điểm chuẩn vào các ngành, các trường yêu thích để quyết định nộp đăng ký xét tuyển phù hợp với kết quả thi của mình.
Rút kinh nghiệm khi kết thúc đợt xét tuyển lần thứ nhất, trong đợt xét tuyển bổ sung, các trường nên quy định ngưỡng nhận đăng ký xét tuyển gần điểm chuẩn dự kiến hơn để tránh gây hiểu nhầm với thí sinh và tránh gây khó khăn cho các trường top dưới.
Trước đó vào ngày 5 tháng 8, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ đã đề nghị các trường đại học top trên có mức điểm nhận hồ sơ xét tuyển bằng điểm sàn 15 của Bộ thì phải công bố lại, lấy điểm nhận hồ sơ xét tuyển cao hơn để xứng với ưu thế của trường đại học lớn.
Việc nhận điểm xét tuyển thấp trong khi điểm chuẩn thực tế rất cao khiến nhiều thí sinh bị mắc kẹt, gây khó cho trường top giữa và top dưới tuyển sinh.
Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã thống nhất chốt mức lương tối thiểu năm 2017 là 7.
Với người lao động, đây là một thông tin đáng mừng.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra ở đây là sau 3 năm liên tiếp tăng lương, lương tối thiểu vẫn còn một khoảng cách nhất định so với mức sống tối thiểu của người lao động.
Và làm thế nào để tăng lương có thể dung hòa được mối quan hệ giữa giới chủ và người lao động là vấn đề được đặt ra hiện nay. Hai vợ chồng đều là công nhân lại.
Thì lương tăng đồng nghĩa với gánh nặng lên chi phí đầu vào của doanh nghiệp. Cùng với đó, từ năm 2016, các doanh nghiệp cũng bắt đầu triển khai việc tăng mức đóng bảo hiểm xã hội.
Cần phải có một cái điều chỉnh mức lương tối thiểu phù hợp với lại cái năng suất lao động và năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Và chúng tôi đã phân tích thấu đáo cái yếu tố này.
Cho nên rằng là như các bạn đã thấy là cái giới sử dụng lao động đã đề xuất một cái mức tương đối là cao so với đề xuất của chúng tôi.
Và trong đàm phán thì tưởng chừng như là không thành công.
Nhưng cuối cùng bằng cái sự thương lượng, bằng cái sự gọi là.
Đồng thuận chung của cả hội đồng.
Và như các vị đã thấy, chúng ta đã đạt một cái mức là 73.
Tăng lương tối thiểu là vấn đề lớn không chỉ đối với Việt Nam mà đối với tất cả các nước trong khu vực.
Vì nó gắn liền với năng lực cạnh tranh quốc gia.
Việc đề xuất một hội đồng nghiên cứu năng suất lao động đã được đề xuất.
Bởi rõ ràng mức tăng tiền lương tối thiểu sẽ không thể xa rời với mức tăng của năng suất lao động.
Nếu mà người lao động thì đều mong muốn tăng nhiều hơn.
Còn người sử dụng lao động thì cũng phải là coi là người lao động cũng là một cái nguồn lực rất là quý giá của doanh nghiệp.
Để mà thực hiện các kế hoạch sản xuất kinh doanh, tạo ra doanh thu, tạo ra lợi nhuận.
Nhưng mà trong cái điều kiện của chúng ta còn rất nhiều yếu tố áp lực cạnh tranh của quốc gia.
Cũng như là cạnh tranh các ngành hàng, cũng như là yếu tố năng suất lao động của chúng ta.
Kỹ năng ngành nghề của chúng ta.
Cho nên rất nhiều doanh nghiệp là cũng còn gặp những khó khăn.
Tăng lương nhưng nhất thiết phải tìm được tiếng nói chung giữa doanh nghiệp và người lao động để cùng nhau phát triển.
Có như vậy mới tạo ra được một nền kinh tế cân bằng và bền vững.
Khi đó việc chăm lo cho người lao động đủ sống mới trở nên thiết thực.
Dư luận đang rất quan tâm đến những chỉ đạo quyết liệt của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Trong kỳ họp chính phủ thường kỳ tháng 7 vừa qua.
Với quyết tâm thực hiện việc xây dựng chính phủ mới.
Chuyển phương thức chỉ đạo điều hành từ mệnh lệnh hành chính sang chính phủ kiến tạo và phục vụ.
Trong đó nhấn mạnh.
Từng thành viên chính phủ phải đi đầu trong công tác tiết kiệm, chống lãng phí.
Điều này đang được người dân cả nước kỳ vọng vào chính phủ nhiệm kỳ tới.
Qua, nó đã không thể hoàn thành. Hay dự án đường sắt khu đô thị, quy mô ngay giữa thủ đô, đội vốn lên hàng trăm triệu đô la.
Và còn rất nhiều các công trình đầu tư lãng phí, thất thoát khắp cả nước, gây bức xúc cho người dân.
Vâng, có thể nói là những đầu tư nóng vội, không hiệu quả gây lãng phí thất thoát tiền bạc như vậy.
Đang là một hiện thực nhức nhối.
Và bởi cuộc sống của người dân ở nhiều nơi còn phải đối mặt với những khó khăn về kinh tế.
Thiếu sự chăm sóc về y tế và đầu tư giáo dục.
Trong khi số tiền đó lại được dành để đầu tư cho những công trình được coi là hoành tráng vừa nêu trên.
Lợi ích từ những công trình dự án đó thì người dân chưa thấy đâu, nhưng hại thì đã thấy trước mắt.
Đó chính là mỗi người dân đang phải gánh gần 30 triệu đồng tiền nợ công.
Những cái dự án đấy là tiền đóng góp là rõ ràng của mỗi người dân chúng tôi.
Dù ít hay nhiều thì đấy là đóng góp của mỗi người dân.
Tôi đề nghị là nếu đã đưa ra những cái dự án thì phải có hiệu quả.
Mình không chạy ra theo thành tích.
Là muốn đưa để nhiều dự án để báo cáo trước chính phủ nhưng cuối cùng không đưa lại quyền lợi gì cho nhân dân.
Tiền của nhà nước tốn lắm, lớn lắm, xót xa lắm.
Thì đúng là lâu nay theo tôi là lãng phí.
Tùy tiện và coi như là cái tiêu cực và cái tham nhũng đằng sau đó đều có hết.
Cũng là tiền của dân thôi.
Tất cả những cái đầu tư và chi tiêu công không hợp lý.
Lãng phí thì nó đều tác động đến đời sống của người dân.
Thông qua việc là từ đó lại thu thuế nặng lên.
Và tất cả những cái chi tiêu đó nó là gánh nặng thuế.
Người dân người ta nhìn vào, người ta thấy đồng thuế của người ta ở đấy.
Ở trong những công trình hàng nghìn tỷ xây dựng lên rồi bỏ hoang.
Và bây giờ không những là bỏ hoang, lãng phí mà nó trở thành cái gánh nặng nợ nần của đất nước.
Hoặc là nợ nước ngoài, hoặc là nhà nước nợ qua phát hành trái phiếu.
Tức là nợ người dân qua đó.
Thì nó trở thành một cái điều vô cùng nhức nhối trong xã hội.
Toàn những dự án nghìn tỷ chứ không phải ít đâu.
Đây thực sự là sự lãng phí tiền của nhà nước.
Hay chính xác hơn là sự lãng phí tiền thuế của nhân dân.
Nó được ví nguy hiểm hơn cả tham nhũng.
Tiến sĩ Vũ Đình Ánh, chuyên gia kinh tế đã từng bày tỏ sự xót xa.
Khi chứng kiến những dự án nghìn tỷ bị đắp chiếu như hiện nay.
Thú thực, tôi không kinh ngạc.
Bởi tôi biết một số dự án quy mô từ nhỏ đến lớn.
cũng xảy ra tình trạng lãng phí như vậy.
Đây không phải là trường hợp đầu tiên và cũng sẽ không phải là trường hợp cuối cùng.
Nếu chúng ta không biết kiên quyết với vấn đề này.
Vâng thưa quý vị, những con số thống kê về sự lãng phí hàng trăm hàng nghìn tỷ đồng.
Trong sử dụng tiền công mà thực chất là tiền thuế của nhân dân thời gian qua.
Khiến người dân phải giật mình.
Thực tế đó đòi hỏi cần có sự điều chỉnh hợp lý.
Sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Để ngăn chặn cơn bão lãng phí, thất thoát này.
Điều đó cho thấy sự kỳ vọng rất lớn của người dân cả nước.
Vào hành động của chính phủ mới, chính phủ kiến tạo, phục vụ và liêm chính trong thời gian tới.
Ngày 26 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chính thức nhậm chức.
Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc.
Trước Quốc hội, trước đồng bào và cử tri của cả nước.
Ông đã tuyên thệ sẽ nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ trong nhiệm kỳ của mình.
Nỗ lực đầu tiên mà cử tri và nhân dân cả nước trông đợi ở Thủ tướng.
Là việc ông nhấn mạnh trong lễ nhậm chức.
Rằng từng thành viên chính phủ phải đi đầu trong công tác tiết kiệm, chống lãng phí.
Và đặc biệt, trong kỳ họp chính phủ thường kỳ tháng 7 và ngày 1 tháng 8 vừa qua.
Ông tuyên bố sẽ là người đầu tiên làm gương về trách nhiệm với từng đồng thuế của dân.
Bằng việc sẽ không mua xe mới.
Chính phủ phải nỗ lực.

Với từng đồng thuế của nhân dân và việc ông đi đầu nêu gương được ví như luồng gió mới từ chính phủ.
Để thay đổi một tồn tại lâu nay là nói nhiều hơn làm.
Thủ tướng nói, các phó thủ tướng nói, các bộ trưởng nói.
Thì sau đó phải hành động đúng như lời nói.
Tránh tình trạng đại biểu Quốc hội nêu tại hội trường vừa rồi.
Con đường dài nhất của Việt Nam là con đường gì?
Từ lời nói đến hành động.
Ông nói ra ông hành động theo đúng lời nói đó.
Ta đã bắn chỉ thiên lên trời quá nhiều, không trúng vào ai cả.
Bây giờ phải bán có địa chỉ chứ không thể nói rồi cho qua các ông.
Ngay sau khi thông điệp được Thủ tướng phát đi.
Người dân đã đánh giá cao quyết tâm này của người đứng đầu chính phủ.
Điều này là điều hết sức mới mẻ đối với lại đất nước chúng ta.
Đây là một cái khởi sắc rất là tuyệt vời.
Câu nói đấy là được mọi người dân ủng hộ và.
Nếu được làm đúng những cái điều đấy thì đất nước ta còn phát triển nhiều hơn nữa.
Tôi rất hoan nghênh Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Ngay từ ngày đầu bắt đầu lên cầm quyền.
Thì ông đã nhấn mạnh là chính phủ này phải là chính phủ kiến tạo.
Chính phủ phục vụ nhân dân và chính phủ liêm chính.
Chúng ta tiếp tục nhìn lại một hiện thực nữa đang gây nhức nhối cho xã hội.
Đó là lãng phí xe công.
Theo kết quả bước đầu, đợt rà soát xe công của tất cả các bộ ngành địa phương.
Mà Cục Quản lý Công sản, Bộ Tài chính thực hiện cho thấy.
Lượng xe công dư thừa cả nước hiện nay khoảng 7.000 chiếc.
Theo số liệu của Cục Quản lý Công sản, hiện cả nước có khoảng 40.000 xe công.
Tổng chi phí cho số xe công hoạt động trong một năm gồm tiền xăng.
Chi phí bảo dưỡng, lương cho lái xe rơi vào khoảng 13.000 tỷ đồng một năm.
Tức tổng chi phí cho một chiếc xe công một năm là khoảng 320 triệu đồng.
Từ trước bây giờ tôi phản đối cái chuyện là cứ mỗi một ông lên lại thay đổi xe.
Trong cái lúc cái xe chẳng qua chỉ là một cái phương tiện đi lại mà thôi.
Cái điều đấy không nói là cái điều gì cả.
Mà muốn sắm những cái xe công như thế mà cái hiệu quả làm việc không đi đến đâu cả.
Thì điều đấy là hết sức lãng phí tiền của dân.
Tôi đề nghị phải biết giữ gìn bản thân.
Các ông chí đừng nghĩ trời biết, đất biết, ông biết, tôi biết.
Còn mọi người không biết.
Chúng ta làm cái gì tốt, cái gì xấu, xã hội đều biết.
Cái điều mà chúng ta phải tự nhận ra mà thôi.
Tôi mong rằng chúng ta đóng góp cho uy tín của chính phủ bằng cái hành động cụ thể của mình. Nếu mình.
Chính phủ ta không hướng về dân, không lo cho dân.
Từ chính sách cho đến hành vi của chúng ta.
Thì chắc dân là bất bình của chúng ta.
Người ta không chịu chúng ta đâu.
Với sự chỉ đạo quyết liệt này và quyết tâm làm bằng được.
Của chính phủ nhiệm kỳ mới.
Người dân có quyền kỳ vọng hơn bao giờ hết.
Và muốn lấy niềm tin của dân.
Thì các bộ ngành, chính quyền các địa phương.
Phải nêu gương thực hiện quyết liệt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng.
Chúng tôi cũng mong rằng ấy là lời nói của Thủ tướng.
Cho đến việc làm của Thủ tướng làm thế nào.
Mà dân, mỗi người dân chúng tôi.
Là một hạt cát nhỏ thôi.
Mà từ những hạt cát tin tưởng.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Xã hội sẽ tin tưởng.
Vào cái đường lối của nhà nước.
Và tin tưởng vào lời nói của Thủ tướng.
Một cái lời nói như vậy là nghe nó sướng cái lỗ tai.
Rồi dân mà phấn khởi quá không đủ.
Thủ tướng nói như vậy.
Nhưng thủ tướng cũng phải tổ chức thực hiện cho tốt.
Và tôi nói là không chỉ là thủ tướng.
Không là chính phủ.
Quốc hội cũng phải làm gương.
Cũng phải làm tốt điều đó với trách nhiệm của mình.
Được biết, mới đây ông Lê Như Tiến.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục.
Thanh thiếu niên và Nhi đồng Quốc hội khóa 13.
Mặc dù đến mùng 1 tháng 10 mới chính thức nghỉ hưu.
Nhưng sáng mùng 1 tháng 8 đã chủ động đề nghị bàn giao phòng làm.
Nổi bật trên các số báo ra ngày hôm nay.
Xử lý vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Và các vi phạm khác đối với người tham gia giao thông.
Lực lượng chức năng đã tiến hành dừng kiểm tra nồng độ cồn.
trên hai trăm linh người điều khiển phương tiện giao thông
Lập biên bản 15 trường hợp vi phạm.
Trong đó phát hiện xử lý 10 trường hợp.
Có nồng độ cồn vượt quá quy định.
Và 5 trường hợp vi phạm các quy định khác.
Về trật tự an toàn giao thông.
Tạm giữ 4 xe ô tô, 10 xe mô tô.
Thời gian tới, các lực lượng liên ngành Cao Bằng.
Sẽ tổ chức kiểm tra các trường hợp.
Người lái xe cơ giới đường bộ nghi sử dụng rượu bia.
Theo kế hoạch cao điểm ra quân kiểm tra xử lý.
từ nay đến hết tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu
Thưa quý vị, hiểm nguy luôn rình rập.
Đó là nỗi lo thường trực của nhiều người tham gia giao thông.
Khi đi trên các đường ngang băng qua đường sắt.
Không có gác chắn cũng như các đường ngang dân sinh tự phát.
Đã có không ít những vụ tai nạn giao thông đau lòng.
Xảy ra tại những nơi giao nhau này.
Mà phần lớn nguyên nhân là do một số người dân.
Thiếu quan sát khi băng ngang qua đường sắt.
Sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đây là một đường ngang dân sinh tự phát.
băng ngang qua đường sắt tại km một nghìn hai trăm linh một chín trăm năm mươi
1201 950 thuộc khu Tuy Hòa Đông Tác.
Nằm trên địa bàn giáp danh giữa hai phường Phú Đông.
Và Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa.
Thay vì phải đi đường vòng theo đúng quy định.
Thì nhiều người dân sống quanh khu vực này.
Lại chọn cách băng ngang qua đường sắt.
Đã có không ít vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe mô tô với tàu hỏa xảy ra tại đây.
Hiểm nguy lúc nào cũng rình rập.
Thế nhưng, giải pháp tiện lợi.
Đã được đặt lên trên yếu tố an toàn.
Họ không thể nào lường hết được hậu quả khôn lường.
Chỉ vì một phút chủ quan, lơ là gây ra. Hiện nay thì ý thức chủ quan của người dân hiện nay muốn qua đường cho nhanh và tự tạo các đường ngang dân sinh là nhiều. Trên địa bàn cái thành phố Tuy Hòa này rất nhiều đường ngang, mà nhiều nhất hiện nay là.
Còn đây là đường ngang hợp pháp.
Nhưng không có gác chắn mà chỉ có biển báo.
Do ý thức chủ quan, thiếu quan sát của người tham gia giao thông.
Nên đã có không ít vụ tai nạn xảy ra tại đây.
Mà cụ thể là vụ tai nạn xảy ra vào ngày 17 tháng 4 năm 2016.
Xe mô tô biển kiểm soát 78 F2.
Do ông Nguyễn Văn Thạch, chú phường Phú Thạnh điều khiển.
Lưu thông hướng đông tây đến điểm giao nhau này.
Đã gây tai nạn với tàu khách se ba.
Khiến ông Thạch bị tử vong.
Hôm nay là dân cũng rất là yêu cầu.
Cũng như nhờ chính quyền để can thiệp cái đường.
Để cho nó có chắn có đồ cho nó đàng hoàng làng xóm.
Hiện nay đường ngang hợp pháp, không có rào chắn.
Thì còn thiếu về thứ nhất.
Về tín hiệu, thứ hai là về cái đường ngang hợp pháp.
Mà đường lớn nhưng mà hiện nay rào chắn thì không có.
Do vậy là tiềm ẩn về nguy cơ tai nạn.
Trước đây thì đội thì cũng đã tham mưu đề xuất.
Ngành đường sắt ở mà lắp đặt các rào chắn.
Để người dân đi qua lại an toàn.
Đến nay thì hiện nay là chưa có được đủ.
Và còn thiếu rất là nhiều.
Nên là kiến nghị ngành đường sắt là bổ sung.
Kịp thời bổ sung các rào chắn.
Tại các đường ngang hợp pháp.
Hơn ai hết, mỗi người dân cũng tự nâng cao nhận thức.
Ý thức chấp hành pháp luật về an toàn giao thông.
Chú ý quan sát khi đi qua các điểm giao nhau với đường sắt.
Tuyệt đối không được băng qua các đường ngang dân sinh tự phát.
Đó không chỉ vì sự an toàn cho chính mình.
Cho những người tham gia giao thông trên đường.
Mà còn là một cách ứng xử có văn hóa khi tham gia giao thông.
Công an tỉnh Cà Mau vừa tổ chức hội nghị sơ kết công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Những tháng đầu năm 2016, đưa ra những hạn chế tồn tại.
Từ đó đề xuất những giải pháp nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông từ nay đến cuối năm 2020.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận những nguyên nhân chủ quan.
Làm cho tình hình an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh diễn biến phức tạp.
Lãnh đạo công an tỉnh chỉ đạo các lực lượng có liên quan.
Cần tập trung thực hiện nghiêm túc các biện pháp trọng tâm như tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động người tham gia giao thông chấp hành nghiêm.
Luật giao thông, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các lỗi vi phạm là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tai nạn giao thông.
Huy động nhiều lực lượng cùng với tham gia giao thông trong công tác đảm bảo an toàn giao thông từ tỉnh đến cơ sở.
Lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ và công an các huyện thành phố Cà Mau đã cùng nhau ký kết vào bảng giao ước thi đua.
Qua đó quyết tâm nhằm kéo giảm và lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh từ nay đến cuối năm.
Hơn 5.500 tỷ đồng là tổng mức đầu tư xây dựng cầu Mỹ Thuận 2 thuộc địa bàn hai tỉnh Tiền Giang và Vĩnh Long.
Phần cuối sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên.